Kính chào quý vị và các bạn.
Quý vị và các bạn thân mến, do chịu ảnh hưởng của áp cao lạnh lục địa tăng cường.
Nên tại Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa nhỏ, riêng Lai Châu, Điện Biên, Sơn La.
Có mưa vài nơi và lúc trưa chiều trời nắng.
Dự báo trong hôm nay và ngày mai, không khí lạnh tiếp tục ảnh hưởng đến thời tiết của miền Bắc.
Nên nhiệt độ tiếp tục giảm.
Tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 14 đến 19 độ.
Còn phía Tây Bắc Bộ là 17 hai mươi ba độ.
Riêng khu Tây Bắc do nằm xa khối không khí lạnh nên nhiệt độ cao nhất đạt ngưỡng là 25 đến 28 độ.
Ở Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh nên nhiệt độ cũng giảm đáng kể.
Giao động trong khoảng là 17 đến 24 độ, trời rét.
Các tỉnh Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế cũng chịu ảnh hưởng của rìa khối khí lạnh.
Nên nhiệt độ cũng giảm nhẹ, giao động từ 21 đến 26 độ.
Trong khi đó, khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, mưa chỉ xuất hiện ở một vài nơi.
Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ giao động từ 22 đến 32 độ.
Đối với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, tiếp tục duy trì kiểu thời tiết là có nắng sớm.
Và kết thúc vào lúc chiều muộn.
Cường độ nắng mạnh nên nhiệt độ cao nhất tại khu vực Nam Bộ phổ biến trong khoảng.
Từ 31 đến 34 độ, riêng miền Đông 35 đến 37 độ.
Còn khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ trong khoảng là 29 ba mươi hai độ.
Đáng lưu ý, do tình trạng khô nóng kéo dài, mọi người cần nâng cao ý thức về phòng cháy chữa cháy.
Cần cẩn trọng khi sử dụng các thiết bị điện tuyệt.
Không đốt cỏ, đốt rác vào buổi trưa khi có gió to và chưa tiến hành thu gom.
Tạo khoảng cách an toàn với các công trình xung quanh.
Đến với thời tiết trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều phổ biến có mưa vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió nhẹ, nên nhiệt độ tại cả hai quần đảo không vượt quá ngưỡng 32 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có lúc có mưa nhỏ, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 14 đến 18 độ.